Đối tượng đang củng cố hồ sơ xử lý về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Liên quan đến vụ việc hai nhóm gồm hàng chục thanh niên hỗn chiến đuổi đánh nhau xảy ra tại khu vực khu đô thị Đô Nghĩa, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội, cơ quan công an đã xác minh và bắt giữ được một số đối tượng liên quan đến vụ việc. Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm ngày 19 tháng 3, hai nhóm chủ yếu là nam thanh niên ở độ tuổi 14 đến 22 tuổi.
Sử dụng vũ khí là giáo dài tự chế xông vào ẩu đả với nhau, có người đã bị thương và gục ngã.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức lực lượng xuống hiện trường ngăn chặn cuộc hỗn chiến.
Đồng thời truy bắt các đối tượng tham gia ẩu đả.
Cơ quan công an đã bắt giữ được hơn mười đối tượng, trong đó có mười đối tượng bị thương.
Công an quận Hà Đông vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ và bắt giữ đối tượng Đỗ Hoàng Vĩnh.
Trú tại Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều ngày 15 tháng 3, Vĩnh và một người bạn tên Bảo chưa rõ lai lịch rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi thấy nhà một hộ dân không đóng cửa, Bảo cảnh giới để Vĩnh lẻn vào dắt xe máy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Liên Triều đã phát hiện Vĩnh tại một tiệm game trên địa bàn.
Vĩnh thừa nhận từ Quảng Trị vào Đà Nẵng chỉ để trộm cắp tài sản.
Ngoài ra Vĩnh và đồng bọn còn thực hiện thêm ba vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn thành phố.
Hiện công an quận Liên Triều đã tạm giữ được hai xe máy và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 vào chiều ngày 20 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết.
Số ca mắc mới covid mười chín tiếp tục giảm so với ngày hôm qua.
Còn 141.151 ca, trong đó thì có hơn 111.600 bệnh nhân khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 4 103 028 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 201,6 triệu liều.
Và trong ngày, thành phố Hà Nội ghi nhận 19.065 ca mắc COVID-19 tại 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Và đến đây bản tin nhanh 20 h cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.